Thời tiết vẫn sẽ có mưa rông trên diện rộng ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đây là cảnh báo từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương đưa ra.
Trong hôm nay ngày 30 tháng 4, cảnh báo các tỉnh thành phố Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Có mưa rông diện rộng sau một ngày nắng mạnh và nóng.
Trời mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 30 đến 60 mm trên 24 giờ, có nơi trên 80 mm trên 24 giờ.
Đáng chú ý là mưa rông dễ kèm theo các hiện tượng rông lốc, sấm sét, mưa đá và gió giật mạnh nguy hiểm.
Khi thấy những đám mây đen sẫm lại, gió đang thổi bỗng nhiên ngừng hẳn, không khí chuyển mát mẻ, se lạnh.
Người dân nên tìm nơi trú tránh an toàn.